Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã cung cấp thông tin về diễn biến tình hình dịch bệnh tay chân miệng, sởi.
Sốt xuất huyết hiện nay cũng như các biện pháp phòng chống dịch bệnh mùa đông xuân hai nghìn.
Hiện nay bệnh dịch sởi, tay chân miệng và sốt xuất huyết Dengue có số mắc cao hơn so với cùng kỳ năm trước.
Và xu hướng tiếp tục tăng. Tính từ đầu năm đến ngày 8 tháng 10 năm 2018, đã có 1.093 ca dương tính.
Với sởi và 1 ca tử vong, 61.821 ca mắc tay chân miệng và 6 ca tử vong, 67.414 ca mắc sốt xuất huyết dengue.
Và 11 ca tử vong. Lượng bệnh nhân khám và điều trị các bệnh trên gia tăng tại các cơ sở khám.
Chữa bệnh gây tình trạng quá tải và nguy cơ lây nhiễm chéo. Do đó, Bộ Y tế đã khẩn trương chỉ đạo.
Thực hiện các giải pháp nhằm chẩn đoán sớm, điều trị kịp thời theo đúng hướng dẫn, tránh quá tải.
Giảm lây nhiễm chéo để giảm tử vong.
Trong thời gian tới, Bộ Y tế sẽ tiếp tục triển khai quyết liệt kế hoạch phòng chống dịch bệnh.
Truyền nhiễm, đẩy mạnh truyền thông, nâng cao nhận thức cộng đồng trong việc phòng chống dịch.
Tăng cường giám sát, tiêm chủng phòng bệnh và tổ chức tốt công tác điều trị.